Để có thể áp dụng bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch mở cao điểm 90 ngày đêm.
Triển khai các giải pháp đảm bảo hoàn thành những chỉ tiêu phục vụ triển khai quy định của luật cư trú.
Và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác, quận Phú Nhuận đang bước vào giai đoạn đua nước rút thực hiện kế hoạch này.
Con cái đi làm xa, nhà chỉ còn lại hai vợ chồng, tuổi đã cao lại không có người đưa đón.
Nên khi thấy lực lượng công an phường xuống tận nhà để tuyên truyền, hướng dẫn, hỗ trợ làm căn cước công dân gắn chip.
Và lợi ích của thông tin dữ liệu quốc gia về dân cư. Ông Trương Ngọc Ẩn cảm thấy đây là một việc làm rất có ý nghĩa.
Giải thích rõ như vậy thì mình thấy cái thủ tục nó sẽ đơn giản, mình chỉ cần một cái tờ căn cước công dân thôi thì mình lên mình làm là nó tiện lợi.
Thì cũng không có phải mà xách nhiều giấy tờ.
Ở giai đoạn 1, cũng giống như nhiều địa phương khác, các cán bộ chiến sĩ công an phường 8 quận Phú Nhuận.
Đã tổ chức đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người để hướng dẫn hỗ trợ làm căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Trong giai đoạn 2, để hoàn thành các chỉ tiêu đảm bảo dữ liệu dân cư đúng.
Đủ, sạch, sống, cấp căn cước công dân gắn chip, cấp định danh điện tử.
Dịch vụ công trực tuyến hiệu quả, kịp thời đúng quy định.
Công an phường 8 tiếp tục duy trì công tác xuống tận nhà dân.
Đi từng ngõ gõ từng nhà để làm sao mà từng cái dữ liệu của nhân khẩu nó đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Đặc biệt là những nhân khẩu hiện nay là không xác định được chỗ ở.
Thì công an phường phải qua nhiều cái nguồn thông tin là đi xuống cái từng khu phố thông qua những cái mối quan hệ.
Rồi trao đổi với những địa phương nơi cư trú, những mối quan hệ để nắm biết được.
Để thu thập tài liệu để đảm bảo sao tới ngày 31 tháng 12 thì dữ liệu của từng nhân khẩu sẽ đảm bảo được đúng.
Chỉ tính riêng tại quận Phú Nhuận, công an quận được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Và Công an tp Hcm do hoàn thành chỉ tiêu 17.300 dữ liệu cần phải làm sạch.
Từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trong đó nhân khẩu thường trú là khoảng 15.000, còn lại là nhân khẩu tạm trú.
Một số khó khăn vướng mắt mà nhiều địa phương gặp phải là nhân khẩu thường trú vắng mặt ở địa phương không rõ nơi đến.
Công dân lớn tuổi thiếu ngày tháng sinh và một số trường hợp xuất cảnh ra nước ngoài.
Công an quận với vai trò thường trực cũng tham mưu cho lãnh đạo cái ủy ban quận để có cái chỉ đạo phòng tư pháp.
Và cái tư pháp 13 phường phối hợp hỗ trợ lực lượng công an, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể vào cuộc.
Để mà cùng hỗ trợ lực lượng công an để mà thu thập thông tin, để mà mời công dân về để mà bổ sung thông tin để phục vụ làm sạch dữ liệu.
Nhân đây, Công an quận Nhuận cũng kêu gọi những người dân có hộ khẩu thường trú trên địa bàn mà vắng mặt không rõ nơi đến.
Hãy có khẩn trương là liên hệ công an quận Phú Nhuận để thực hiện cái việc bổ sung thông tin công dân.
Và thực hiện cái thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip để thực hiện cái giải quyết thủ tục hành chính và các cái giao dịch dân sự.
Khi mà sổ hộ khẩu và sổ tạm trú không còn sử dụng.
Đối với một số lo ngại về việc bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú cần để giải quyết hành chính.
Về điều này, đại diện công an cho biết công dân có thể liên hệ công an các phường xã thị trấn.
Để được cấp mẫu CT 07 để xác định thông tin cư trú.